Thiết thực chào mừng kỷ niệm Cách mạng tháng 8 và Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Hôm nay ngày 21 tháng 8, Công ty Cổ phần Đầu tư Đèo Cả đã tổ chức lễ thông xe toàn tuyến công trình trọng điểm quốc gia.
Dự án hầm đường bộ đèo Cả nằm trên quốc lộ 1, rút ngắn thời gian qua đèo đến 50 phút.
Công trình đi vào vận hành sẽ kết nối hai tỉnh Phú Yên và Khánh Hòa trong quá trình phát triển kinh tế xã hội.
Cũng như là tạo điều kiện về lưu thông giữa các tỉnh Nam Trung Bộ với cả nước.
Cách đây 6 năm, chính phủ quyết định mở đường hầm xuyên núi nối hai tỉnh Phú Yên và Khánh Hòa.
Và dự án đường hầm bộ qua đèo Cả do công ty cổ phần đầu tư đèo Cả làm chủ đầu tư.
Thực hiện theo hình thức đối tác công tư, tức là nhà nước và nhà đầu tư cùng phân phối thực hiện dự án phát triển kết cấu hạ tầng.
Cung cấp dịch vụ công nghệ trên cơ sở hợp đồng dự án.
Ban đầu, tổng mức đầu tư của dự án hơn 15.600 tỷ đồng.
Tuy nhiên, trong quá trình triển khai.
Nhà đầu tư đã lựa chọn hướng tuyến, giảm chiều dài hai ống hầm từ 5,7 km xuống còn 4,1 km.
Đã giúp tiết giảm được hơn 4.200 tỷ đồng.
Hầm đường bộ qua đèo Cả có tổng chiều dài hơn 13 km.
Trong đó hệ thống hầm chính dài hơn 8,2 km với hai ống song song cách nhau 30 m.
Mỗi ống dài hơn 4,1 km, đường kính 9,8 m.